Thứ trưởng Tài chính Nga Sergei Vershinin mới đây đã khẳng định là nước này không muốn xảy ra xáo trộn.
Đối với những nỗ lực đảm bảo an ninh lương thực toàn cầu.
Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh ngày 19 tháng 11 sẽ là đánh dấu mốc thời gian hết hạn.
Đối với thỏa thuận hiện tại về xuất khẩu ngũ cốc trên Biển Đen.
Thứ trưởng Tài chính Nga khẳng định nếu phương Tây thực hiện đúng những tuyên bố về miễn trừng phạt.
Đối với hoạt động xuất khẩu lương thực của Nga, thì việc thực hiện sáng kiến ngũ cốc Biển Đen.
Do Liên Hợp Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ làm trung gian vẫn sẽ diễn ra bình thường.
Quan chức này cũng cho rằng khoảng thời gian hiệu lực 120 ngày của thỏa thuận là phù hợp.
Trong diễn biến liên quan, Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách các vấn đề nhân đạo.
Kiêm điều phối viên cứu trợ khẩn cấp Martin Griffiths hôm qua đã bày tỏ lạc quan.
Về triển vọng tiếp tục duy trì sáng kiến ngũ cốc Biển Đen sau khi gặp gỡ các phái đoàn Nga.
Và Ukraine tại Istanbul của Thổ Nhĩ Kỳ.
Tổng thống Pháp cùng ngày cũng tuyên bố nước này và Thổ Nhĩ Kỳ sẽ tiếp tục phối hợp.
Thúc đẩy hoạt động xuất khẩu ngũ cốc của Ukraine.